Để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID trên địa bàn.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã thành lập 8 tổ công tác liên ngành.
Và bắt đầu đưa vào hoạt động từ ngày chín tháng 4.
Các tổ công tác liên ngành được thành lập tại các huyện gồm Cát Tiên, Bảo Lâm.
Di Linh, Đức Trọng, Đơn Dương, Lạc Dương.
Riêng huyện Đạ Huoai thành lập 2 tổ.
Ubnd tỉnh giao Chủ tịch Ubnd các huyện tổ chức lực lượng duy trì.
Triển khai phương án hoạt động tại các chốt.
Lực lượng cũng được bố trí tại các chốt kiểm soát gồm công an.
Cảnh sát giao thông, lực lượng vũ trang, y tế, thanh tra giao thông, dân quân tự vệ.
Có hướng dẫn chuyên môn của y tế để xử lý trường hợp phát hiện có yếu tố dịch tễ và cách ly.
Xử lý hành chính nếu cần thiết.
Các lực lượng y tế, công an, quân sự, thanh tra giao thông phối hợp chặt chẽ.
Để vận hành các chốt này và đồng thời bố trí trực 24 trên 24 giờ.